Nghiện rượu hơn 2 năm nay, khi hết tiền mua rượu uống, đối tượng liên tiếp thực hiện hành vi đi cướp giật tài sản.
Hiện đối tượng đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đó là Ewin Eban, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình điều tra, vào ban đêm, Ewin điều khiển xe máy trên các tuyến đường.
Thấy ai mang túi xách sơ hở thì bám theo để cướp giật.
Và Ewin đã gây ra 4 vụ liên tiếp, trong đó hai vụ thực hiện chót lọt.
Cướp được một điện thoại di động và một chiếc túi sách bên trong có 500.000 đồng.
Hai vụ còn lại bất thành.